Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Sau đây là số liệu cập nhật ca mắc mới tại thành phố Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong số 2.886 ca mắc mới, có 516 ca ghi nhận tại cộng đồng, phân bố tại 392 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 126 ca, Đống Đa 103 ca, Nam Từ Liêm 106 ca, Gia Lâm 137 ca, Thanh Trì 93 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Là 103.056 ca.
Về công tác tiêm chủng, từ khi triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, thành phố đã tiêm được 13.923.065 mũi tiêm.
31 456 mũi bổ sung và 1 627 932 mũi vaccine nhắc lại.
Cụ thể, kết quả tiêm chủng cho người trên 18 tuổi đã đạt được tỷ lệ 99,7% mũi 1 và 99,4% mũi 2.
Tỷ lệ cho người trên 50 tuổi đạt 99.
Trẻ em từ 12 đến 14 tuổi đạt tỷ lệ 99,7% mũi 1 và 98,3% mũi 2.
Trẻ từ 15 đến 17 tuổi đạt tỷ lệ 99,6% mũi 1 và 97,6% mũi 2.
Cùng với các đơn vị tiêm chủng của thành phố, các bệnh viện trung ương và bộ ngành trên địa bàn đã tiêm được.

175 828 mũi hai cho đến hết ngày 14 tháng 12 năm 2021.
Từ ngày 10 tháng 1 đến nay, các bệnh viện đã tiêm được 18.141 mũi tiêm, trong đó có 615 mũi 1 và 756 mũi 2, số mũi nhắc lại là 16.
Hiện tại, các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19 như giám sát nhập cảnh, xét nghiệm tiêm chủng.
Tổ chức điều trị tại bệnh viện, cơ sở thu dung và hỗ trợ người bệnh điều trị tại nhà vẫn đang được ngành y tế thực hiện.
Và phối hợp với chính quyền địa phương để thực hiện đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày mười.
Tháng 1 đến 16 h ngày 20 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.715 ca nhiễm.
Trong đó có 78 ca nhập cảnh và 16.637 ca ghi nhận trong nước, tăng 701 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 11.796.

Cụ thể, các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau: Hà Nội 2.800.
Tám mươi bốn ca, Đà Nẵng 983 ca, Hải Phòng 722 ca, Bến Tre 614 ca, Khánh Hòa 579 ca, Hưng Yên 565 ca, Bình Định 521 ca, Quảng Ngãi 513 ca.
Thanh Hóa 497 ca, Bình Phước 462 ca, Quảng Ninh 389 ca, Bắc Giang ba trăm.
Trăm tám mươi sáu ca, Bắc Ninh 373 ca, Cà Mau 361 ca, Trà Vinh 332 ca, Quảng Nam 288 ca, Thừa Thiên Huế 285 ca.
Nam Định 283 ca, Hải Dương 280 ca, Vĩnh Phúc 270 ca, Vĩnh Long 269 ca, Nghệ An 245 ca, Tp hcm 245 ca, Tây Ninh hai trăm ba.
mươi chín ca, Thái Nguyên 235 ca, Lâm Đồng 231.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
Hà Giang 101 ca, Hà Nam 98 ca, Đắk Nông 98 ca, Điện Biên 98 ca, Sơn La 98 ca, Hậu Giang 90 ca, Đồng Tháp 80 ca, Kiên Giang 77 ca, Đồng Nai 65 ca.
Bình Dương 61 ca, Hà Tĩnh 55 ca, An Giang 51 ca, Cần Thơ 47 ca, Long An 38 ca, Cao Bằng 38 ca, Tiền Giang 37 ca, Lai Châu 36 ca, Sóc Trăng 33 ca, Ninh Thuận 29 ca, Bắc Cạn 5 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Trà Vinh giảm 271 ca, Thanh Hóa giảm 131 ca, Bình Phước giảm 73 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bình Định tăng 109 ca, Quảng Ninh tăng 92 ca, Đà Nẵng tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.234 ca mỗi ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, tp hcm 68 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Long An 1 ca, Quảng Ninh 2 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam cụ thể như sau.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 094.802 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 21.225 ca nhiễm. Đợt dịch.
Thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 088 295 ca.
Trong đó có 1 792 107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 512.
hai một trăm chín mươi năm ca, Bình Dương 292 ba trăm linh.
năm ca, Hà Nội 99 910 ca, Đồng Nai 99 530 ca.
Và Tây Ninh 86.553 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 736 ca.
Tổng số ca đã được điều trị khỏi một bảy trăm chín.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4 591 ca.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.062 ca, thở oxy dòng cao HFNC 750 ca, thở máy không xâm lấn 112 ca, thở máy xâm lấn 647 ca, ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 19 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 20 tháng 1, ghi nhận 152 ca tử vong.
Tại tp hcm mười ba ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến gồm Long An 1 và Tiền Giang 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Tháp có 12 ca, Vĩnh Long 12 ca, Kiên Giang 12 ca, Sóc Trăng 9 ca, Tiền Giang 9 ca, Hậu Giang 9 ca, Tây Ninh 6 ca, An Giang 6 ca, Bến Tre 6 ca, Bình Dương 5 ca, Long An 5.
tại thành phố hồ chí minh mười ba ca trong đó có hai ca từ các tỉnh chuyển đến gồm long an một và tiền giang một
4 ca, Hòa Bình 4 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Bình Thuận 3 ca, Bắc Ninh 3 ca, Hà Giang 3 ca, Bình Định 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Cà Mau 2 ca, Điện Biên 1 ca, Nghệ An 1 ca, Đà Nẵng 1 ca, Phú Yên 1 ca, Đắk Lắk 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 157 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.266 ca, chiếm tỷ lệ một.
Tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh.